Học viên trẻ tuổi của huyện Cư Kuin chính thức được tham gia học lớp truyền dạy cồng chiêng trẻ.
Do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh tổ chức, khai giảng vào sáng 28 tháng 5.
Tại xã Ea Cơ Tu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Lớp truyền dạy đánh cồng chiêng cho học viên trẻ được kéo dài từ nay đến hết tháng 7 năm 2018.
Tại đây các học viên được học về kỹ năng cơ bản trong đánh chiêng tre và chiêng đồng.
Bên cạnh đó, các học viên cũng được học đánh các bài chiêng phổ biến.
Được dùng trong các lễ hội như lễ mừng lúa mới, lễ cúng giàng.
Em học lớp đánh cồng chiêng nhằm để đánh được thành thạo giống như mấy người già.
Để giữ nét bảo tồn của dân tộc, giữ gìn nét riêng.
Chúng tôi cũng đã cố gắng tổ chức các lớp mẫu như thế này.
Với sự tham gia của các nghệ nhân lớn tuổi có kinh nghiệm tại chính các địa phương.
Và cái sự tham gia thẩm định của các chuyên gia, những nghệ sĩ có kinh nghiệm.
Và kiến thức trong lĩnh vực này để làm sao đấy là có thể đào tạo.
Bồi dưỡng được những cái lớp trẻ có thể sử dụng tốt cồng chiêng bằng đồng và cồng chiêng bằng tre.
Được biết hiện nay số nghệ nhân đánh chiêng điêu luyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk ngày càng ít.
Vì vậy, việc mở các lớp truyền dạy cồng chiêng trẻ có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ lưu giữ và phát huy không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Mà còn góp phần bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.